Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã thống nhất với đề nghị của Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Thuận.
Về việc xây dựng hồ sơ nghệ thuật làm gốm truyền thống của người Chăm.
Trình UNESCO đưa vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể cần được bảo vệ khẩn cấp.
Điều này đã mở ra nhiều cơ hội mới thuận lợi hơn.
Trong việc bảo tồn, quảng bá và phát triển nghề làm gốm của người Chăm nói chung.
Làng gốm Bầu Trúc thuộc thị trấn Phước Dân, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Được xem là một trong những làng gốm cổ truyền thống lâu đời nhất của người Chăm còn tồn tại cho đến ngày nay.
Nét độc đáo của người làm gốm Bầu Trúc là phương pháp thủ công chứa đựng tính nghệ thuật cao.
Chỉ nắn bằng tay mà không dùng bàn xoay như nhiều làng nghề khác.

Hiện nay làng nghề đang phát triển nhiều dòng sản phẩm.
Phục vụ cả nhu cầu dân sinh, tín ngưỡng, tôn giáo và thị hiếu người tiêu dùng.
Nhờ đó, làng nghề đã dần thay đổi và có bước phát triển, trở thành niềm tự hào của đồng bào Chăm nơi đây.
Việc xây dựng hồ sơ đề nghị công nhận nghệ thuật làm gốm truyền thống của người Chăm.
Là di sản văn hóa phi vật thể cần bảo vệ khẩn cấp của nhân loại.
Sẽ là một bước cần thiết để góp phần bảo tồn một làng nghề thủ công truyền thống độc đáo.
Đồng thời mở ra nhiều cơ hội mới trong việc quảng bá và phát triển nghề thủ công truyền thống này.